Và khu vực cùng quan tâm, hai nhà lãnh đạo nhất trí cần phải giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế. Cũng tại Hamburg, hôm nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ đại diện cho Việt Nam tham dự hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế lớn G20. Hội nghị lần này là nơi dư luận đặt hy vọng vào các nước lớn có thể vượt qua những bất đồng, đi tới những thỏa thuận có lợi cho sự phát triển chung, ngăn ngừa xung đột, chiến tranh và khủng hoảng. Thủ tướng Đức Angela Merkel chính thức khai mạc hội nghị thượng đỉnh G20 tại Hamburg với lời kêu gọi các nước thành viên tìm kiếm thỏa hiệp trong các tranh chấp thương mại, biến đổi khí hậu và người di cư.
Tuy nhiên, bà cũng cho rằng hội nghị có thể không giải quyết được hết các bất đồng và rằng các nước G20 phải sẵn sàng để dẹp bỏ những khác biệt.
Thượng đỉnh G20 diễn ra trong bối cảnh quan hệ giữa Mỹ và châu Âu đang gặp nhiều thách thức.
Từ khi Mỹ rút khỏi thỏa thuận khí hậu toàn cầu và ngưng đàm phán hiệp định thương mại với châu Âu.
Hội nghị này cũng là lần đầu tiên Tổng thống Mỹ Donald Trump gặp trực tiếp Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Hai vị tổng thống đã bắt tay và khẳng định sẽ gặp lại nhau để thảo luận về quan hệ Nga-Mỹ.
Trong đó có chiến sự ở Syri và xung đột ở miền đông Ukraine.
Phiên họp đầu tiên đã diễn ra tối nay theo giờ Việt Nam với nội dung bàn về chống khủng bố.
Tiếp đó là các cuộc thảo luận về kinh tế và khí hậu toàn cầu.
Chiều nay ngày 7 tháng 7.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương và đoàn kiểm tra 469 của Bộ Chính trị đã đến làm việc.
Thăm và tặng quà các gia đình chính sách nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ tại Cao Bằng.
Hội nghị đã tiến hành thảo luận, trao đổi ý kiến về những nội dung báo cáo kiểm tra nêu ra.
Trong đó, nhấn mạnh những thuận lợi khó khăn của công tác bố trí cán bộ không phải người địa phương.
Quy hoạch cán bộ cấp xã tại tỉnh Cao Bằng.
Kết luận hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao tinh thần nghiêm túc, thẳng thắn.
Trách nhiệm xây dựng của Tỉnh ủy Cao Bằng khi chấp hành quyết định kiểm tra của Bộ Chính trị.
Đồng thời nhấn mạnh vai trò quan trọng của việc kiểm tra công tác tổ chức cán bộ tại địa phương.
Đây vừa là dịp đánh giá lại việc triển khai các quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ tại địa phương.
Từ đó bổ sung sửa đổi sao cho phù hợp với thực tiễn.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị Cao Bằng tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng.
Là nơi sản sinh ra nhiều cán bộ cấp cao từ địa phương đến trung ương trong các thời kỳ.
Ngay sau buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng và đoàn công tác đi thăm tặng quà.
Hai gia đình thương binh liệt sĩ tiêu biểu tại thành phố Cao Bằng.
Theo Viện Huyết học Truyền máu Trung ương Hà Nội, nhu cầu máu cho điều trị tại các tỉnh thành khu vực phía Bắc.
Trong đó có thủ đô Hà Nội đang tăng đáng kể.
Trong khi đó, thì nguồn người hiến máu tại các bệnh viện bắt đầu bước vào giai đoạn ít do sinh viên và học sinh nghỉ hè.
Hiện tại 170 bệnh viện phía Bắc chỉ còn đủ máu dùng trong 4 ngày tới.
Trung bình mỗi ngày viện cần 1.500 đến 1.800 đơn vị máu phục vụ nhu cầu cấp cứu, điều trị tại hơn 170 bệnh viện phía Bắc.
Tuy nhiên từ giữa tháng 6 cho tới nay, số lượng máu tiếp nhận giảm đáng kể.
Với khoảng 300 đến 800 đơn vị đáp ứng dưới 50% nhu cầu điều trị.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương kêu gọi.
Người dân hiến máu tình nguyện và tổ chức tiếp nhận máu từ 7 giờ 30 đến 19 giờ tất cả các ngày trong tuần.
Tại tầng 2, khoa hiến máu của viện, phố Phạm Văn Bạch, Cầu Giấy, Hà Nội.
Điện thoại tiếp nhận đăng ký hiến máu là 024 3868 6008, email hienmau@nihbt.org.vn.
Sáng nay tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh, ban tổ chức Hành trình đỏ 2000.
Phối hợp với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện thành phố.
Tổ chức ngày hội hiến máu Giọt hồng từ thành phố mang tên Bác và đã tiếp nhận hơn 1.000 đơn vị máu.
Năm 2013, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã khởi xướng chương trình vận động hiến máu xuyên Việt Hành trình đỏ.
Với thông điệp kết nối dòng máu Việt.
Trải qua 4 năm tổ chức, Hành Trình Đỏ đã đến và tổ chức hoạt động tại 37 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Từ các thành phố lớn hay những huyện vùng sâu, vùng xa.
Chương trình có sức lan tỏa lớn, nhận được hưởng ứng mạnh mẽ và nâng cao nhận thức của người.
Về hiến máu tình nguyện và bệnh tan máu bẩm sinh thalassemia.
Với hơn 150 đơn vị máu tiếp nhận được qua 4 kỳ tổ chức đã góp phần cứu sống hàng trăm nghìn người bệnh.
Đây còn là dịp để Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện các tỉnh, thành phố.
Các trung tâm truyền máu, các bệnh viện trên cả nước phối hợp tổ chức tiếp nhận lượng máu lớn.
Đề phòng thảm họa và điều tiết lượng máu nhằm khắc phục tình trạng thiếu máu giữa các địa phương.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngay trong những ngày đầu tháng 7.
Đoàn công tác Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân đến với quê hương Thăng Bình, Quảng Nam.
Mang theo tình cảm tri ân các gia đình thương binh liệt sĩ và người có công với cách mạng.
Những món quà ý nghĩa, những nghĩa cử thể hiện tình cảm của cán bộ chiến sĩ quân đội.
Đối với người dân quê hương giàu truyền thống cách mạng và chịu nhiều hy sinh mất mát trong chiến tranh.
Mẹ Võ Thị Tích, thân nhân liệt sĩ, năm nay ngoài 80 tuổi, rất.
Vui khi hay tin đoàn công tác của Tổng cục Chính trị Quân đội về thăm các gia đình chính sách tại địa phương.
Niềm vui gặp mặt, những lời thăm hỏi động viên của bộ đội và cán bộ địa phương.
Giúp mẹ ấm lòng hơn trong những ngày tháng 7 này.
Huyện Thăng Bình có trên 10 liệt sĩ, hơn 1.900 mẹ Việt Nam anh hùng, hiện có 89 mẹ còn sống.
Tại đây, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Cũng nhận phụng dưỡng 30 mẹ Việt Nam anh hùng và thường xuyên tổ chức các hoạt động đền ơn đáp nghĩa thiết thực.
Các cơ quan của Tổng cục Chính trị là hàng năm vào dịp 27 tháng 7, vào các ngày lễ Tết.
Đều đến, cử đoàn đến để thăm viếng, động viên, chia sẻ.
Hàng năm là cử cái đoàn bác sĩ đến khám và cấp thuốc miễn phí cho các cái đối tượng chính sách.
Nhiều năm qua, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã chủ động tham mưu, đề xuất với Đảng.
Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng ban hành văn bản chỉ đạo.
Hướng dẫn thực hiện tốt chính sách hậu phương quân đội và nhiều hoạt động ý nghĩa khác.
Hướng tới kỷ niệm 27 tháng 7.
Cơ quan Tổng cục đã tích cực tổ chức các hoạt động như là xây dựng nhà tình nghĩa, rồi tổ chức gặp mặt.
Thăm hỏi tặng quà các đối tượng.
Và khám bệnh, cấp thuốc miễn phí, tư vấn sức khỏe cho các đối tượng chính sách trên địa bàn các địa phương mà đơn vị đóng quân.
Những nghĩa cử ân tình cùng những phần quà mà đoàn công tác Tổng cục Chính trị trao tặng đến các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các gia đình chính sách trên vùng cát trắng Thăng Bình đã góp phần xoa dịu những hy sinh mất mát.
Động viên đối tượng chính sách vượt qua khó khăn, vươn lên trong cuộc sống.
Đó cũng là những việc làm thiết thực của cán bộ, chiến sĩ cơ quan Tổng cục Chính trị hướng đến kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Trong phần tin thế giới, EU hoan nghênh cam kết của Mỹ về mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương.
Hoạt động sản xuất hồi sinh từ đống đổ nát của Aleppo.
Hôm nay, Chủ tịch Hội đồng châu Âu.
Donald Tusk đã hoan nghênh những đánh giá tích cực của Tổng thống Mỹ Donald Trump về mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương.
Song vẫn tỏ ra khá thận trọng về khả năng có sự thay đổi trong chính sách của nhà lãnh đạo Mỹ.
Phát biểu trước báo giới tại hội nghị thượng đỉnh G20.
Chủ tịch Donald Tusk cho biết đã được nghe những phát biểu tích cực của Tổng thống Mỹ Donald Trump tại Ba Lan.
Về mối quan hệ giữa Mỹ và châu Âu, về truyền thống chính trị chung và về sự sẵn sàng bảo vệ toàn thể cộng đồng phương Tây.
Tuy nhiên, ông cho rằng mọi lời nói cần đi đôi với hành động.
Đồng thời bày tỏ hy vọng hai bên có thể đạt được các kết quả thực chất trong kỳ họp lần này ở Hamburg.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã có bài phát biểu quan trọng tại thủ đô Warsaw của Ba Lan.
Trong đó nhấn mạnh mối quan hệ giữa nước này và châu Âu đang phát triển mạnh mẽ và tốt đẹp.
Viện dẫn điều 5 của NATO, nhà lãnh đạo Mỹ cũng khẳng định Washington đã thể hiện cam kết phòng thủ chung với khối liên minh này.
Thông qua cả lời nói và hành động.
Hôm nay, Bộ trưởng Nông lâm và Ngư nghiệp Nhật Bản cho biết.
Chính phủ nước này sẽ tăng cường hỗ trợ ngành nông nghiệp bơ sữa, chăn nuôi và lâm nghiệp.
Đây là những ngành được cho là có thể bị tác động bởi Hiệp định Thương mại Tự do Nhật Bản Liên minh châu Âu EU.
Mà hai bên đạt được hôm qua, mùng 6 tháng 7.
Chính phủ Nhật Bản sẽ xem xét tăng trợ cấp cho các hãng sản xuất sữa tươi nguyên kem của nước này.
Bởi mức thuế đối với một số sản phẩm phô mai nhập từ châu Âu sẽ bị hủy bỏ 15 năm.
Sau khi Hiệp định Thương mại Tự do Nhật Bản EU có hiệu lực.
Trong ngành chăn nuôi, Nhật Bản có thể mở rộng hệ thống trợ cấp cho người chăn nuôi.
Để bù đắp cho những thua lỗ mà họ sẽ phải chịu.
Trong ngành lâm nghiệp, chính phủ Nhật Bản cũng có thể áp dụng các biện pháp giúp các sản phẩm gỗ xẻ mang tính cạnh tranh hơn.
Trong hiệp định thương mại tự do Nhật Bản EU, hai bên đã nhất trí dỡ bỏ thuế đối với một loạt sản phẩm.
Khiến các nhà sản xuất Nhật Bản lo ngại về các mặt hàng của châu Âu có giá cạnh tranh hơn tràn vào nước này.
Nhất là trong ngành nông nghiệp.
6 tháng sau khi quân đội Syria tái chiếm lại Aleppo, thành phố một thời từng là trung tâm kinh tế của nước này.
Hàng chục nhà sản xuất với các nhà máy quy mô nhỏ và vừa đang dần quay trở lại khu vực phía đông thành phố này.
Tại quận phía đông Aleppo, nơi từng bị phiến quân chiếm đóng một thời gian dài.
Ông Karam, chủ nhà máy, đang quan sát những chiếc máy làm nhựa của ông hoạt động.
Tôi từng sở hữu 30 chiếc máy nhưng giờ chỉ còn 5.
tôi đã mất một năm triệu đô
1,5 triệu đô la trong vòng một ngày khi nhà kho của tôi ở ngoại ô bị đốt cháy.
Nhưng thật kỳ diệu, nhà máy của ông Karam vẫn còn nguyên vẹn, bất chấp 4 năm chiến tranh ác liệt ở Aleppo.
Chỉ một tháng sau khi quân chính phủ giành lại thành phố.
Ông quyết định cho nó tái hoạt động với những máy móc còn lại.
Cuộc xung đột ở Syri đã tàn phá nền kinh tế nước này.
Khu công nghiệp trong và ngoài Aleppo đã rơi vào tay các phiến quân khi chúng tiến vào thành phố năm 2012.
Và giờ thì các doanh nghiệp đang quay trở.

Tiếp theo chương trình là cụm tin quốc tế đáng chú ý.
Mưa lớn gây ngập lụt nghiêm trọng và lở đất tại miền Tây Nam Nhật Bản.
Đã khiến ít nhất 6 người thiệt mạng và 8 người bị thương.
Tại thành phố Asakura, các nhân viên cứu hộ đã tìm thấy một thi thể sau trận mưa.
Ba người khác cũng tử vong tại bệnh viện sau khi được đưa đi cấp cứu trong tình trạng suy tim phổi.
Ngoài ra, 6 người khác bị thương và ít nhất 4 người còn đang mất tích.
Hơn 400 người dân tại làng Toho.
Vẫn bị mắc kẹt do đường xá bị lũ nhấn chìm.
Một tòa nhà trung cư 5 tầng gần thành phố Napoli, miền nam Italia.
bất ngờ bị sập vào sáng nay theo giờ địa phương.
Lực lượng cứu hỏa cho biết có khoảng 8 người thuộc hai gia đình.
Được cho là bị kẹt trong đống đổ nát.
Theo các nhân chứng, không hề có bất kỳ vụ nổ nào xảy ra trước khi tòa nhà sụp xuống.
Chưa rõ nguyên nhân của vụ việc, nhưng tòa nhà bị sập.
Ngay khi một đoàn tàu chở hàng vừa chạy ngang qua tuyến đường sắt gần đó.
Lễ hội bò tót San Fermin ở miền Bắc Tây Ban Nha.
Là một trong những lễ hội được tổ chức hàng năm.
Dù cực kỳ nguy hiểm, nhưng lễ hội này vẫn thu hút rất nhiều người tham dự.
Những con bò đực hung hãn sẽ được thả chạy tự do trên đường.
Và những người tham gia lễ hội sẽ phải ra sức chạy để tránh bị bò húc phải.
Ngay trong đợt chạy đầu tiên của lễ hội, ba người đã phải nhập viện vì bị bò húc.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.